Tại tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ việc hy hữu khi ba mẹ con du khách đang đi cưỡi voi thì bị ngã từ lưng voi xuống dưới.
Người mẹ bị ngã vào đá bị chấn thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 7, ba du khách đang cưỡi trên voi cái đi phía trước thì bị một con voi đực đi phía sau nhảy chồm lên.
Khiến voi cái bị ngã nghiêng, làm cả ba người trên lưng voi văng ra khỏi ghế và ngã xuống dưới đất.
Riêng người phụ nữ bị ngã vào đá và gây chấn thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, trung tâm đã đưa nữ du khách đi bệnh viện cấp cứu.
Đây là lần đầu tiên xảy ra sự việc như vậy. Đơn vị đã tạm dừng hoạt động cưỡi voi để làm rõ nguyên nhân.